hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Sinh năm 1992, hộ khẩu thường trú tại thôn Hậu Đông, xã Liên Am, huyện Vĩnh Bảo, thành phố Hải Phòng. Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên. Quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi.